Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Ba Tị đã có buổi tiếp Thượng nghị sĩ Cory Gardner.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Hoa Kỳ.
Mong muốn tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa đối tác toàn diện với Hoa Kỳ theo hướng thực chất.
Hiệu quả trên cả ba mặt song phương, khu vực và toàn cầu.
Đóng góp vào việc duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác, thịnh vượng của khu vực và trên thế giới.
Bên cạnh đó, Việt Nam hoan nghênh việc tăng cường trao đổi, thăm viếng lẫn nhau giữa quốc hội hai nước.
Để tìm hiểu những cơ hội hợp tác, thúc đẩy sự phát triển quan hệ hai nước trong mọi lĩnh vực.
Nhất là lĩnh vực thương mại, đầu tư, an ninh, quốc phòng.
Về phần mình, Thượng nghị sĩ Cory Gardner bày tỏ vui mừng khi lần đầu tiên đến thăm Việt Nam.
Thượng nghị sĩ Cory Gardner cho biết ông luôn ủng hộ thương mại tự do.
Mong muốn hai bên sớm xóa bỏ những rào cản về thương mại để thúc đẩy hợp tác và đầu tư giữa hai nước.